Hiện nay trên địa bàn thủ đô Hà Nội, việc thiết lập vùng xanh đang được triển khai rộng khắp.
Đây được đánh giá là mô hình phòng chống dịch hiệu quả bởi nó phát huy tinh thần tự giác của người dân.
Việc thiết lập có thể đơn giản, thế nhưng để giữ được vùng xanh trong tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp như hiện nay thì mới là điều đáng bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Làng hoa Tây Tựu mùa dịch.
Nhiều cánh đồng hoa không có người thu hoạch do thực hiện giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, người nông dân trồng hoa vẫn phải thường xuyên ra đồng để chăm sóc hoa chờ vụ mới.
Ngày hai lần, ông Nguyễn Tự Trung thường xuyên phải qua chốt kiểm dịch tại đây để ra đồng chăm sóc vườn hoa.
Mỗi lần đi và về, ông đều chủ động phối hợp tham gia khai báo và kiểm tra thân nhiệt. Đang dịch thế này thì phải kiểm tra cho nó chặt chẽ.
Đi ra vườn một tí đây thì xong lại phải về cũng lại phải kiểm tra. Đấy. Lần lượt cứ giờ đi giờ về cũng phải kiểm tra hết.
Tại vì giờ một người bị mà lây ra tất cả thì nguy hiểm, rất là nguy hiểm.
Giờ đang cộng đồng đang mỗi người chung tay một tí.
Phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm là vùng chuyên trồng hoa, có sự giao thương đi lại khá phức tạp.
Tuy nhiên, trải qua 4 đợt dịch, tại địa bàn không ghi nhận trường hợp nào là F.
Việc thành lập gần 40 vùng xanh chính là để thực hiện nghiêm công tác phòng dịch cũng như giữ gìn an toàn cho từng ngõ tổ dân cư.
Bây giờ chúng tôi đây có tổng số là 270 hộ, đại đa số là dân chúng tôi là trồng hoa là chủ yếu.
Bây giờ trong cái thời gian giãn cách ly là chúng tôi tuyệt đối là không để các hộ dân ra ngoài địa bàn bán hoa.
Đấy là cái cách quản lý chúng tôi, mà chúng tôi tuyên truyền là thôi, trong lúc này thì ta hãng tạm dừng tất cả.
Hộ dân chúng tôi nó chấp hành hết chứ không đi ra các chợ.
Tất cả những người ngoài ở trong ngõ là chúng tôi yêu cầu là đi theo trục đường chính, không đi vào trong ngõ.
Với đặc thù là địa bàn sản xuất trồng hoa nên đến thời điểm này vẫn có sự giao thương với nhiều địa phương khác.
Bên cạnh các điểm chốt vùng xanh trong khu dân cư thì tại các trục đường chính, việc kiểm tra xe đi lại cũng được thắt chặt.
Người từ nơi khác đến để tiêu thụ các cái vận chuyển các cái sản phẩm hoa của phường thì qua chốt phải được kiểm tra chặt chẽ.
Theo các hướng dẫn của Bộ Y tế, của ngành.
Y tế để làm sao mà khi vào địa bàn đảm bảo công tác phòng chống dịch trong quá trình vận chuyển hàng hóa.
Và nhân dân Tây Tựu đi ra khỏi địa bàn mà để lao động sản xuất thì cũng phải chấp hành nghiêm hướng dẫn của ngành y tế.
Giữ vững vùng xanh ở cấp độ tế bào đang được xem là vaccine cộng đồng.
Mũi giáp công hiệu quả trong chiến lược chuyển hướng.
Từ phòng ngự sang phản công. Chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm nhất trí của cộng đồng sẽ tạo lá chắn tốt trước dịch Covid-19.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường như lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Toàn dân tộc muôn người như một, đồng lòng cùng Đảng, Chính phủ, các cấp các ngành tìm mọi cách quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi bằng được, không để dịch lan rộng, bùng phát trong cộng đồng.